Cuối năm là thời điểm các đơn vị thường phải đẩy nhanh sản xuất để hoàn thành kế hoạch.
Đồng nghĩa với nhu cầu sử dụng điện cũng sẽ tăng lên.
Và đây cũng là thời điểm dễ xảy ra cháy, chập điện do nhu cầu quá tải.
Vì vậy, để bảo đảm an toàn cho lưới điện, Tổng công ty Điện lực Hà Nội đã lên kế hoạch triển khai công tác kiểm tra an toàn lưới điện, phòng chống cháy nổ.
Đây là gara ô tô ở phố Võ Thị Sáu, quận Hai Bà Trưng. Trong những ngày gần hết năm này, lượng xe đến gara để sửa chữa đã tăng gấp 1,5 đến 2 lần so với những tháng trước đó, kéo theo nhu cầu sử dụng điện cũng.
trong những ngày gần hết năm này lượng xe đến gara để sửa chữa đã tăng gấp một năm đến hai lần so với những tháng trước đó kéo theo nhu cầu sử dụng điện cũng tăng lên
Cửa hàng in trên phố Bạch Mai, quận Hai Bà Trưng với các mặt hàng in ấn như túi, sổ tay, lịch.
Thời điểm này lượng khách hàng và công việc đến cửa hàng đã tăng gấp đôi so với những tháng trước đó.